Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố đối với ông Phạm Thanh Tùng, 43 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Việc khởi tố đối với ông Tùng nhằm phục vụ điều tra vụ án xảy ra tại công ty cổ phần Louis Holdings.
Công ty cổ phần Louis Capital, Công ty cổ phần Louis Land và Công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt.
Trước đó, bị can Đỗ Thành Nhân, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holdings.
Đỗ Đức Nam, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt và đồng phạm trong việc thao túng thị trường chứng khoán.
Thu lợi hàng trăm tỷ đồng liên quan đến cổ phiếu của tập đoàn Louis Holdings.